Tại Việt Nam, bệnh lý hô hấp và tai mũi họng đứng đầu danh sách 5 loại bệnh có số người mắc cao nhất.
Nhiều người thì vẫn luôn quan niệm rằng tai mũi họng là bệnh lý phổ biến nên không nguy hiểm.
Trên thực tế thì bệnh có thể xảy ra nhiều biến chứng và thậm chí là để lại hậu quả lâu dài.
Việc ứng dụng một số công nghệ mới trong chẩn đoán và điều trị các bệnh lý tai mũi họng là vấn đề đang được ngành y chú trọng.
Cũng là chủ đề chính trong hội nghị khoa học chuyên ngành tai mũi họng Hà Nội và các tỉnh phía Bắc được tổ chức sáng nay tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hiện nay, ngành tai mũi họng đang phát triển mạnh mẽ với nhiều phương pháp điều trị hiệu quả.
Tuy vậy, các bệnh đường tai mũi họng vẫn là gánh nặng cho xã hội.
Bệnh viêm mũi xoang, viêm tai giữa, ung thư vòm họng, thanh quản, điếc và nghe kém là nỗi ám ảnh cho bệnh nhân.
Tại hội nghị khoa học, các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực tai mũi họng của Việt Nam và trên thế giới đã cùng trao đổi kinh nghiệm.
Thông qua những báo cáo khoa học trong hội nghị sẽ giúp cho các bác sĩ chuyên ngành có thêm nhiều kiến thức để điều trị bệnh lý tai mũi họng trúng đích.
Hiệu quả bằng những phương pháp kỹ thuật tiên tiến đang được ứng dụng trên thế giới nhằm nâng tầm chuyên ngành tai mũi họng của nước ta.
Cũng như mang lại kết quả chữa bệnh tốt nhất cho người dân, giúp người dân giảm thiểu gánh nặng bệnh tật và được tiếp cận những công nghệ ngang tầm khu vực và thế giới nhưng kinh phí thấp hơn.